Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản báo cáo về việc nước biển gây ngứa, nổi dị ứng đốm đỏ trên da tại các bãi tắm trên địa bàn thành phố.
Trước đó, tại một số bãi tắm như Phạm Văn Đồng, Mỹ Khê, Non Nước xuất hiện tình trạng người dân đi tắm biển và bị ngứa nổi đốm đỏ trên da.
Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch ở Đà Nẵng lấy mẫu và xác định nguyên nhân gây ngứa da cho người đi tắm biển tại các bãi tắm nói trên.
Kết quả cho thấy chất lượng nước biển tại 6 vị trí bãi tắm phía đông của thành phố, bãi biển Phạm Văn Đồng, Mỹ Khê, Non Nước, Bãi Rạng, Xuân Thủy và vị trí gần nhà hàng Sao Biển đạt yêu cầu so với quy chuẩn cho phép và không có tình trạng nước xả thải từ hệ thống thoát nước tràn ra các cửa xả trong thời gian này. Nguyên nhân gây ngứa da sau khi tắm được xác định là do sao biển, sứa tại.